Chữ viết của đồng bào dân tộc thiểu số không những góp phần bảo tồn văn hóa truyền thống của mỗi tộc người.
Mà còn làm phong phú nền văn hóa của dân tộc Việt Nam.
Trong khi chữ cổ của dân tộc Sán Dìu đang có nguy cơ bị mai một.
Thì ở huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang, các lớp truyền dạy chữ Hán Nôm Sán Dìu đã ra đời.
Hoạt động rất hiệu quả và thu hút đông đảo người dân tham gia. Dân tộc Sán Dìu hiện còn lưu giữ được nhiều di sản văn hóa khá phong phú, đặc biệt là sách Hán Nôm. Những cuốn sách cổ.
Các lớp truyền dạy và bảo tồn chữ viết của đồng bào các dân tộc là một trong những cách làm thiết thực và hiệu quả.
Nhằm giữ gìn văn hóa cổ truyền của các dân tộc thiểu số Việt Nam.